Không chỉ gây nắng nóng cho các tỉnh miền Bắc, hôm nay quá trình mở rộng và phát triển trở lại của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Cũng làm cho gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn ở miền Trung hoạt động mạnh dần lên.
Do vậy mà trong ngày hôm nay, nắng nóng tiếp tục xuất hiện trên diện rộng tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú Yên.
Nhưng cường độ được nhận định rằng sẽ gia tăng hơn so với những ngày qua.
Dự báo nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực này phổ biến giao động trong khoảng từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Đối với các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận, trời phổ biến ít mưa, ngày có nắng nhưng mức độ nắng vừa phải.
Với mức nhiệt trong khoảng từ 33 đến 36 độ.
Nắng cũng duy trì trong khoảng thời gian từ sáng cho đến chiều tại các tỉnh Nam Bộ và Tây Nguyên, nhưng cường độ không quá gắt.
Dự báo tại Tây Nguyên, nhiệt độ trưa chiều nay sẽ phổ biến ở mức từ 30 đến 32 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Cục bộ một số nơi ở miền Đông có thể đạt mức 35 độ.
Sau đó về chiều tối trên cả hai khu vực có thể có mưa rào và rông ở diện giải rác.
Lượng mưa tuy không nhiều nhưng người dân cũng cần phải cảnh giác với rông lốc và gió giật nguy hiểm.
Trên biển, thời tiết trên các vùng biển trong ngày hôm nay tiếp tục chuyển tốt.
Hai khu vực huyện đảo là huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa đều chung gió hướng Tây Nam với cường độ mức cấp 4 đến cấp 5.
Trời không có mưa nên tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Thời tiết thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.